Một trong những tiêu chí luôn được chính quyền nhân dân thành phố Đà Nẵng đặt lên hàng đầu là bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đây chính là một trong những nhiệm vụ thường xuyên liên tục của các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng, nhất là dịp Tết cổ truyền đang đến gần.
Ngay từ đầu năm 2019, Ban Quản lý chợ Hàn tổ chức buổi khám sức khỏe cho các tiểu thương.
Hơn 200 tiểu thương buôn bán hàng thực phẩm tại chợ vẫn thực hiện nghiêm mỗi năm ít nhất một lần.
Giấy chứng nhận sức khỏe là một trong những tiêu chí quan trọng được ban quản lý chợ quan tâm nhắc nhở thường xuyên.
Chợ Hàn là nơi tập trung lượng lớn khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan, mua sắm.
Vì vậy, công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn được chú trọng và kiểm tra đôn đốc.
Tất cả những loại hàng hóa mà không có dấu, ví dụ chẳng hạn thịt heo mà không có dấu của chi cục kiểm nghiệm thì rõ ràng là anh em chúng tôi sẽ lập biên bản và sẽ báo với cơ quan chức năng để tiến hành xử lý. Cùng với công tác kiểm tra kiểm soát trong dịp cao điểm cuối năm, Ban quản lý chợ Hàn đã triển khai gắn nhãn mác trên một số bao bì hàng hóa.
Người tiêu dùng có thể yên tâm về nguồn gốc, xuất xứ và chất lượng của sản phẩm hàng hóa khi đến với chợ Hàn.
Ngoài chợ Hàn, ba chợ khác là chợ Đống Đa, chợ Cồn, chợ đầu mối Hòa Cường đều triển khai tốt việc khám sức khỏe cho hàng nghìn hộ kinh doanh.
Qua đó vừa nâng cao ý thức cho các tiểu thương, vừa tạo được niềm tin cho du khách mỗi khi chọn thành phố Đà Nẵng làm điểm đến du lịch.